Dịp Tết năm nay, đào giảm giá mạnh so với mọi năm, trong khi hoa nhập khẩu lại hút khách hay chuối tiến vua tăng giá cháy hàng.
Đây là những thông tin sẽ có trong cụm tin vắn về kinh tế ngay sau đây.
Năm nay mùa đông có nắng nóng kéo dài nên đào nở nhiều, đó là một trong những lý do khiến đào bị giảm giá mạnh so với mọi năm.
Hiện giá đào giao động từ 80.000 đồng đến 300.000 đồng. Các gốc đào lâu năm có giá giao động từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Trong khi đó, thị trường hoa nhập khẩu lại hút khách do có vẻ đẹp độc đáo, hoa nở bền.
Một số loại hoa được tìm mua nhiều như tuyết mai có giá giao động từ 180.000 đến 230.000 đồng một bó.
Đỗ quyên từ 150 đến 250 đồng một bó.
Chuối ngự làng Đại Hoàng tại tỉnh Hà Nam hay còn được gọi là chuối tiến vua đang được nhiều người tìm mua, khiến loại chuối này trở nên đắt giá, cháy hàng.
Đến thời điểm này gần như các hộ trồng chuối không còn hàng để bán.
Giá chuối bình thường khoảng từ 20.000 đến 30.000 đồng một nải, sát Tết giá lại lên đến cả trăm nghìn đồng mỗi nải. Vì thế, một buồng chuối đẹp vào dịp Tết có giá lên đến cả triệu đồng.
Tại nhiều chợ hoa quả đang bày bán loại bưởi khổng lồ nặng từ 7 đến 8 kg một quả.
Loại bưởi này có giá bán khá cao, trái nhỏ khoảng hơn 700.000 đồng, trái lớn có thể lên đến 1 triệu đồng.
Bưởi khổng lồ có mẫu mã đẹp nên rất được ưa chuộng bày mâm ngũ quả trong ngày Tết.
Giống bưởi này có vị chua nhạt, ăn không ngon như bưởi thường.
Nhưng do có vỏ màu vàng tươi, ruột màu đỏ mang ý nghĩa may mắn.
Nên vẫn hút khách.